Công an Nhân dân. Đây là đối tượng Lê Thị Bích Tuyền, 33 tuổi, trú núi Sam, thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang. Ngay trong đêm khai mạc Festival Biển 2015, với những thủ đoạn tinh vi, Tuyền đã cùng đồng bọn tiến hành chót lọt được một số vụ trộm cắp và cướp giật tài sản trước khi bị lực lượng công an thành phố Nha Trang bắt giữ.
Theo thống kê của các cơ quan chức năng, từ ngày 11 đến ngày 13 tháng 7 năm 2015 đã xảy ra trên 15 vụ trộm cắp, cướp giật tại các địa điểm diễn ra các hoạt động lễ hội.
Thực tế con số này có thể nhiều hơn do một số người bị hại chưa trình báo với cơ quan công an.
Một nhóm thường từ 5 đến 10 người.
Chúng trà trộn vào trong số những người đi tham dự lễ hội.
Khi phát hiện người bị hại có để tài sản sơ hở, bọn chúng sẽ tiếp cận và thực hiện hành vi trộm cắp và cướp giật.
Khi bị người bị hại hoặc quần chúng phát hiện thì bọn chúng xông vào là dàn cảnh xô đẩy người bị hại để nhằm với mục đích để mà tẩu thoát, để tẩu tán tài sản và chạy thoát cho đồng bọn.
Trong thời gian diễn ra Festival biển.
Lực lượng công an thành phố Nha Trang đã chủ động tăng cường các biện pháp phòng ngừa, đấu tranh với các loại tội phạm này tại những địa điểm đang diễn ra các hoạt động lễ hội.
Do làm tốt công tác phòng ngừa nên tình hình tội phạm so với festival năm trước giảm, tình hình trộm cắp cướp giật không xảy ra nhiều.
Qua đó đã làm rõ 11 vụ, bắt giữ nhiều đối tượng.
Thực tế đấu tranh của các cơ quan chức năng cho thấy, ý thức chủ quan mất cảnh giác của một bộ phận không nhỏ người dân và du khách là một trong những nguyên nhân khiến tội phạm trộm cắp, cướp giật diễn biến phức tạp trong những ngày qua.
Trong tuần tra kiểm soát trong lễ hội thì chúng tôi cũng đã bắt điều tra xử lý một số đối tượng cướp giật và trộm cắp.
Đặc biệt là một số đối tượng đã đột nhập vào nhà khách 378 Bộ Nội vụ để trộm cắp tài sản và một số đối tượng trộm cắp dây chuyền ở khu vực lễ hội. Qua đấu tranh các.